Quý vị thân mến, nơi có thời tiết đáng chú ý nhất trên cả nước trong ngày hôm nay là khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Bởi mưa vừa, có nơi mưa to và rông được dự báo xảy ra trong ngày với tổng lượng mưa phổ biến từ khoảng 30 đến 60 mm.
Và có nơi sẽ trên 80 mm.
Và như vậy là thời tiết trong ngày hôm nay thì không thuận lợi cho lưu thông và các hoạt động ngoài trời.
Quý vị hãy mang theo các vận dụng che mưa cần thiết để có thể đảm bảo lịch trình không bị gián đoạn.